Thêm một tin vui trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Sáng nay 20 tháng 2 tại Hà Nội, bệnh nhi 3 tháng tuổi nhiễm COVID-19 điều trị ở Bệnh viện Nhi Trung ương đã được xuất viện.
Đây cũng là một bệnh nhân nhỏ tuổi nhất ở Việt Nam trong số 16 bệnh nhân được phát hiện dương tính với COVID-19.
Được theo dõi, điều trị và chăm sóc cách ly tại Bệnh viện Nhi Trung ương từ ngày 11 tháng 2.
Đến nay, bệnh nhi 3 tháng tuổi nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh.
Hiện tại trẻ chơi ngoan, tiếp xúc tốt, không sốt, bú tốt, đại tiểu tiện bình thường.
Các xét nghiệm sinh hóa, huyết học, X quang tim phổi ổn định.
Sức khỏe của mẹ bệnh nhi cũng ổn định, đã kiểm tra COVID-19 cho kết quả âm tính. Trong 16 trường hợp thì đây là cái trường hợp đầu tiên gặp ở trẻ.
các xét nghiệm sinh hóa huyết học ít quang tim phôi ổn định
Và bệnh viện hôm nay cho cháu ra viện.
Theo các bác sĩ, bệnh nhi được đưa về địa phương và sẽ tiếp tục được các y bác sĩ tại đây theo dõi sức khỏe.
Bệnh viện Nhi Trung ương cũng tiếp tục hỗ trợ các bác sĩ tại địa phương trong việc chăm sóc cho bệnh nhi.